Thành đoàn Tp Hcm vừa tặng bằng khen và tuyên dương nghĩa cử cao đẹp của hai chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Tp Hcm.
Khi làm nhiệm vụ đã hỗ trợ đưa bé trai 14 tháng tuổi bị ngất đi cấp cứu kịp thời.
Ngày 26 tháng 6, trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh Thượng úy Vũ Đình Nam và Trung úy Đoàn Tấn Phú thuộc đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất.
Khi đang làm nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát giao thông tại địa bàn quận Tân Phú đã phát hiện cháu bé 14 tháng tuổi ngất xỉu trên tay người mẹ đang lưu thông trên đường.
Các chiến sĩ đã nhanh chóng đưa cháu bé lên xe đặc chủng chở đến bệnh viện cấp cứu.
Sự nhanh trí của hai cảnh sát giao thông đã giúp cháu bé được cấp cứu kịp thời.
Ban Thường vụ Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã đến trụ sở của đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất trao tặng bằng khen, tuyên dương nghĩa cử đẹp của hai cảnh sát giao thông này.